Đáng chú ý, nhiều doanh nghiệp bất động sản phát hành trái phiếu lớn gấp nhiều lần vốn chủ sở hữu, có trường hợp gấp 40 lần.
Kỳ hạn phát hành trái phiếu ngắn khoảng 3 đến 5 năm nhưng lại huy động vốn để thực hiện các dự án kéo dài trên 5 năm.
Bên cạnh đó, tài sản đảm bảo cho trái phiếu doanh nghiệp thường là dự án bất động sản.
Nhưng công tác định giá tài sản đảm bảo lại không sát với thực tế, cao hơn giá trị thật, tiềm ẩn nhiều rủi ro cho thị trường.
Các đề án dọc theo sông Sài Gòn tiếp tục đẩy mạnh và quy hoạch một cách đồng bộ.
Và dự án cầu Bến Nghé, cầu Thủ Thiêm 4 là một trong số đó.
Nhiều người đang quan tâm liệu khi cầu khởi công thì các bất động sản lân cận sẽ ảnh hưởng, hưởng lợi ra sao?
Thưa quý vị, ngay sau khi cầu Ba Son được khánh thành,
thì cầu bến nghế cũng được đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng triển khai trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Trong tương lai thì tuyến đường dọc ven sông Sài Gòn sẽ hình thành nhiều khu trung tâm đô thị.
dân cư, thương mại, giúp phát triển du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyên gia dự đoán bất động sản khu vực lân cận cũng sẽ tăng trưởng đáng kể.
Công trình cầu Bến Nghé bắt đầu từ giao lộ cầu Tân Thuận 2, Nguyễn Văn Linh, quận 7.
Cát qua khu cảng Tân Thuận vượt sông Sài Gòn.
nối với khu đô thị Thủ Thiêm tại giao lộ trục Bắc Nam và tuyến R4.
Với tổng kinh phí xây dựng 5.300 tỷ đồng.
Khi cầu Hợp Long, thời gian di chuyển từ quận 7 qua quận 2 sẽ được rút ngắn chỉ còn 3 đến 5 phút.
Với công trình cầu Bến Nghé, dự báo giá bất động sản tại các khu vực tiệm cận Thủ Thiêm.
Như phường Tân Thuận Đông, quận 7, đường Bến Nghé, Huỳnh Tấn Phát sẽ tăng trưởng.
Sớm tịnh tiến về giá bất động sản khu vực Thủ Thiêm.
Hiện giá bất động sản căn hộ tại khu vực Thủ Thiêm đang ở mức 150 đến 200 triệu đồng trên mét vuông.
Giá bất động sản tại quận 7 đang dao động ở mức 45 đến 90 triệu đồng trên mét vuông.
Thưa quý vị, mặc dù thị trường trong nước đang bước vào mùa mưa và tiêu thụ chậm.
Tuy nhiên, giá dưa hấu lại bất ngờ tăng cao, khiến người trồng dưa hấu cũng thấy bất ngờ.
Sau một thời gian dài nằm ở mức 2.000 đồng một kg, dưa hấu đã bất ngờ tăng vọt lên 4 đến 5 lần.
Nhiều chủ vườn dưa ở khu vực miền Trung, Tây Nguyên cho biết.
Ba ngày nay, giá bán dưa tại ruộng đã bất ngờ tăng mạnh lên 8.000 9.000 đồng một kg.
Dưa hấu ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ cũng được tăng giá lên mức 4.000 5.000 đồng một kg.
Một số thương lái thu mua dưa hấu xuất khẩu cho biết.
Thị trường các tỉnh phía Bắc hút hàng, đẩy giá lên rất cao.
Những ngày này tìm mua dưa hầu như không có.
Các vườn dưa đang thu hoạch còn rất ít, sản lượng không nhiều.
Nên phải tranh mua mới có đủ hàng để bán.
Giá dưa tăng cao khiến người trồng dưa từ bất ngờ chuyển sang phấn khởi.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông,
Ước tính doanh thu kinh tế số quý 1 năm 2022 của Việt Nam đạt khoảng 53 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, kinh tế số nền tảng có tốc độ tăng trưởng 28%, đạt doanh thu 8 tỷ đô la Mỹ.
Còn lại là kinh tế số ICT và kinh tế số ngành với tốc độ tăng trưởng doanh thu trung bình khoảng 15%.
Cùng với đó, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng cho hay.
Số doanh nghiệp công nghệ số thành lập mới tính đến hết tháng 2 năm 2022 đạt 65.329 doanh nghiệp.
Doanh nghiệp so với năm 2021. Các cơ sở dữ liệu tạo nền tảng cho chính phủ số được đẩy mạnh triển khai.
Bộ Công an đã tích cực phối hợp với các bộ ngành triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tích hợp kết nối và mở rộng thu thập dữ liệu dân cư, từng bước hình thành hệ sinh thái công dân số.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về đất đai đang được triển khai.
Bước đầu thí điểm chia sẻ thông tin dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Các cơ sở dữ liệu quốc gia khác như bảo hiểm, hộ tịch, đăng ký doanh nghiệp đã đi vào vận hành ổn định.
Đang mang lại hiệu quả tích cực.
Với mục tiêu xác định chuyển đổi số quốc gia là một nhiệm vụ rất quan trọng gắn với ba trụ cột chính là chính phủ số.
Nền kinh tế số và xã hội số.
Vì vậy, công tác chuyển đổi số được đặc biệt quan tâm, hướng tới thúc đẩy đổi mới sáng tạo là nền tảng cho một nền kinh tế hiện đại.
Kể từ khi dịch bệnh được kiểm soát, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang mở cửa lại du lịch thì du khách và người dân ra đảo ngày càng đông.
Đây cũng là lúc tội phạm buôn lậu lợi dụng tàu cao tốc chở khách để trà trộn vận chuyển hàng cấm ra đảo.
Thực trạng này đã được chính quyền địa phương nhìn ra, song vẫn chưa xử lý dứt điểm.
Đây là chuyến cao tốc vừa cập cảng Bãi Dòng, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng chức năng đã thường xuyên kiểm tra hàng hóa từ đất liền ra đảo và hầu như ngày nào cũng phát hiện, bắt giữ được những vụ vận chuyển hàng cấm, hàng không có hóa đơn chứng từ.
Tuy nhiên, mỗi ngày có hàng chục chuyến tàu cao tốc cũng như tàu vận tải hàng hóa ra vào cảng.
Cùng với đó là hàng chục ngàn lượt hành khách và rất nhiều phương tiện, hàng hóa từ thành phố Rạch Giá và thành phố Hà Tiên ra đảo Phú Quốc và ngược lại.
Nên việc kiểm soát hàng hóa gặp không ít khó khăn.
Anh em lực lượng kiểm tra kiểm soát nhưng không thể kiểm soát hết được.
Các hàng hóa vì số lượng nó rất là nhiều, chỉ có kiểm tra kiểm soát và theo các nguồn tin từ người dân thì mới phát hiện được nhiều.
Chỉ trong thời gian ngắn, trạm kiểm soát biên phòng Bãi Dòng đã phát hiện bắt giữ 15 vụ vận chuyển hàng lậu, xử lý 5 đối tượng.
Tuy nhiên, gần đây các đối tượng đã liên tục thay đổi thủ đoạn nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Trong đó, các hãng tàu cao tốc cũng cần phải có trách nhiệm trong việc phối hợp xử lý, tố giác tội phạm để ngăn chặn hàng cấm ra thành phố.
Đảo. Do số lượng hàng hóa đi qua từ bên Rạch Giá và Hà Tiên qua bên khu vực cảng Bãi Vòng này rất là nhiều, số lượng phương tiện rất là đông.
Nên đối tượng đã trà trộn một số hàng hóa nhập lậu trái phép, ví dụ như thuốc lá điếu nhập lậu vào.
Trong các hàng hóa ví dụ như là trái cây, rau củ quả.
Còn đây là khu vực biên giới thuộc ấp Xà Xía, xã Mỹ Đức, thành phố.
Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Nếu không phải người địa phương thì chẳng ai biết đâu là nhà dân người Campuchia.
Và đâu là dân người Việt Nam.
Vì những hộ dân này ở rất gần nhau, chỉ cần vài bước chân là sang đến nước bạn.
Đây cũng chính là điều kiện thuận lợi để các đối tượng tìm cách tuồn hàng lậu.
Từ Campuchia vào Việt Nam.
Những túi ni lông được giấu kỹ trong các bụi cây được lực lượng chức năng tìm thấy.
Đều là rượu ngoại và mỹ phẩm lậu.
Đơn vị chúng tôi đã giải thể 13 trên 53 chốt.
Sau khi mà rút các cái chốt này thì nó phát sinh ra một số các cái vấn đề liên quan đến cái hoạt động buôn lậu trên biên giới.
Cái thứ nhất là trước đây thì thủ đoạn của các đối tượng là vận chuyển hàng hóa trực tiếp.
Từ Campuchia vào Việt Nam qua đường biên giới.
Nhưng mà hiện nay các đối tượng là vận chuyển hàng hóa lên các cái khu vực mà các chốt đã giải thể.
Giấu hàng hóa vào các cái bụi rậm ở trên đường biên giới.
Sau đó là thuê các đối tượng là người Việt Nam lợi dụng các tổ tuần tra mà.
Khi tuần tra xong ra khỏi khu vực thì lên lấy.
Hàng hóa về để vận chuyển vào nội địa.
Không chỉ tìm cách tuồn hàng lậu vào Việt Nam, các đối tượng này ngày càng liều lĩnh, manh động hơn.
Khi sẵn sàng chống trả lại lực lượng làm nhiệm vụ nếu bị phát hiện bắt giữ.
Từ đầu năm tới nay, chỉ riêng đồn biên phòng Hà Tiên đã phát hiện bắt giữ hàng chục vụ vận chuyển rượu ngoại.
mỹ phẩm và thuốc lá vào nội địa, thu giữ hàng hóa lên tới hàng tỷ đồng.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay. Tân.